Argentina sẽ trả khoản thanh toán đến hạn trị giá 2,7 tỷ đô la Mỹ cho Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Bằng đồng nhân dân tệ và nguồn tài chính từ khoản vay bắc cầu.
Trong khuôn khổ thỏa thuận hỗ trợ tín dụng với Ngân hàng Phát triển Mỹ Latin CEF hồi tuần trước.
Đây là lần thứ hai Argentina sử dụng đồng nhân dân tệ từ thỏa thuận hoán đổi tiền tệ với Trung Quốc để trả nợ cho IMF.
Trong khi đó, ngân hàng CAF vào ngày 28 tháng 7 đã thông qua khoản vay trị giá 1 tỷ đô la Mỹ cho Argentina.
Nhằm hỗ trợ quốc gia Nam Mỹ này thực hiện nghĩa vụ thanh toán nợ đến hạn với IMF.
Cuối tuần trước, Ngân hàng Trung ương Argentina báo cáo dự trữ ngoại hối của nước này hiện ở mức 25,6 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, nhiều nhà phân tích cho rằng dự trữ dòng của Argentina thấp hơn nhiều so với mức này.
Thậm chí còn đang trong tình trạng báo động. Trong.
Tháng 1 năm 2023, dự trữ ngoại tệ của Ngân hàng Trung ương Argentina đạt 44,6.
Tỷ đô la Mỹ. Trong khuôn khổ thỏa thuận sơ bộ với IMF ngày 28 tháng 7 vừa qua.
Về kết quả của phiên giả soát thứ 5 và thứ 6 liên quan tới chương trình tái cơ cấu nợ.
Mà hai bên đã ký hồi tháng 3 năm 2022, Argentina cam kết tăng cường dự trữ ngoại tệ ròng.
Ở mức khoảng 1 tỷ đô la Mỹ vào cuối năm nay.
Hiện đã 3 tuần trôi qua kể từ khi Trung Quốc quyết định tăng cường kiểm tra hải sản nhập khẩu từ Nhật Bản.
Do lo ngại về vấn đề an toàn, nhiều nhà hàng phục vụ món ăn Nhật Bản tại Bắc Kinh.
Đã bắt đầu cảm thấy lo lắng cho tương lai của mình.